Vấn đề việc làm sau đào tạo là vấn đề mà nhiều học sinh sinh viên hiện nay rất quan tâm.
Đối với các trường nghề, kết nối hỗ trợ tìm kiếm việc làm cho học sinh sau khi ra trường là một trong những giải pháp trọng tâm để thu hút tuyển sinh trong các trường nghề.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Ngày hội việc làm cho sinh viên ra trường tại trường cao đẳng nghề kỹ thuật công nghệ Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi có 14 doanh nghiệp tham gia với trên 400 vị trí việc làm dành cho các sinh viên vừa tốt nghiệp các trường nghề.
Trong ngày hội, sinh viên trường nghề được tiếp xúc và tư vấn trực tiếp với các nhà tuyển dụng, doanh nghiệp.